Tại xã Bình Châu xuất hiện một vài cá nhân ở ngoài tỉnh đến địa bàn gặp gỡ chủ tàu.
Thuyền trưởng và ngư dân để đề nghị hợp tác đưa tàu cá cùng lao động sang vùng biển Solom khai thác hải sản.
Có chủ tàu đang đánh bắt ở các ngư trường xa bờ cũng đưa tàu về bờ để tìm kiếm cơ hội ra nước ngoài làm ăn.
Thông tin này đã làm cho tình trạng tàu cá ngư dân vi phạm vùng biển nước ngoài trên địa bàn Quảng Ngãi có nguy cơ bị tái diễn.
Theo ngư dân xã Bình Châu, những ngày qua, một số người lạ tiếp cận bà con ngư dân đề nghị hợp tác khai thác hải sản ở vùng biển nước ngoài.
Những người này giới thiệu với ngư dân là đã ký hợp đồng khai thác hải sản với một công ty ở Solomon.
Hiện nay có nhu cầu tuyển lao động và đưa tàu cá sang Solomon đánh bắt.
Đồng thời cung cấp cho ngư dân một số giấy tờ, yêu cầu ngư dân đóng số tiền lớn để làm thủ tục.
Hủy giấy đăng ký tàu cá tại Việt Nam.
Thay đổi màu sơn trên thân tàu cho phù hợp.
Báo về cái việc mà chính thống để cho bà con nhân dân người ta biết.
Chứ còn nếu mà cá nhân mà để mà đi vận động và tuyên truyền để mà làm thủ tục.
Để mà đưa đi thì tôi cho là cái này là sợ với cái điều kiện bà con nó không thấu hiểu.
Thì dẫn đến cái sai phạm.
Theo quy định của chính phủ, tàu cá khai thác hải sản ngoài vùng lãnh thổ Việt Nam.
Phải đi theo hiệp định ký kết giữa nước ta với nước bạn.
Trong trường hợp ngư dân đi theo hợp đồng, hợp tác với các tổ chức cá nhân.
Thì phải có giấy phép của Tổng cục Thủy sản.
Đến thời điểm này, ngư dân chỉ đến được ba nước là Brunei, Papua New Guinea và Micronesia.
Chính phủ Việt Nam chưa có hiệp định khai thác hải sản với chính phủ Solomon.
Cho nên nếu bà con mình đi theo cái hợp đồng hợp tác khai thác với tổ chức cá nhân.
Mà được Solomon đồng ý thì phải được chấp thuận cấp các loại giấy tờ của Tổng cục Thủy sản.
Và thông qua cái xác nhận của cơ quan quản lý thủy sản địa phương.
Và tôi khẳng định rằng những tàu cá đã chưa đăng ký tham gia để xác nhận.
Ở Chi cục Thủy sản và làm thủ tục để trình Tổng cục Thủy sản cấp giấy phép để được đi khai thác nước ngoài.
Thì nếu mà tổ chức đi là vi phạm.
Bộ Chỉ huy đã thống nhất với là chỗ Chi cục Thủy sản của Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Là chỉ đạo cho các cái đồn biên phòng và phối hợp với chính quyền địa phương.
Để tuyên truyền vận động bà con ngư dân của mình là không nên là nghe theo cái thông tin.
Để mà đưa cái tàu ra nước ngoài của Solomon.
Là không đúng.
Chi cục Thủy sản là cái cơ quan chức năng quản lý nhà nước về cái lĩnh vực khai thác thủy sản.
Mới đủ cái tư cách pháp lý để mà tiếp nhận hồ sơ giải quyết.
Và trình cho Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn qua Tổng cục Thủy sản.
Để mà cấp phép cho phương tiện đi ra nước ngoài khai thác hải sản.
Hiện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành các biện pháp điều tra xử lý các trường hợp.
Làm hợp đồng trái quy định của pháp luật.
Vạch trần những hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, gây thiệt hại kinh tế cho ngư dân.